Văn kiện Đại hội 12 của Đảng nhấn mạnh mục tiêu.
Mô hình tăng trưởng trong thời gian tới kết hợp có hiệu quả phát triển chiều rộng với chiều sâu.
Chú trọng phát triển chiều sâu, nâng cao chất lượng tăng trưởng và sức cạnh tranh trên cơ sở nâng cao năng suất lao động.
Ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ, đổi mới và sáng tạo.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, phát huy lợi thế so sánh và chủ động hội nhập quốc tế.
Phát triển nhanh và bền vững.
Sớm đưa nước ta cơ bản trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Để thực hiện tốt mục tiêu đó, cần tập trung nỗ lực giải quyết điểm nghẽn về thể chế.
Tạo môi trường thuận lợi cho đầu tư và sản xuất kinh doanh.
Phát triển kinh tế tri thức, nâng cao tỷ lệ đóng góp của năng suất các yếu tố tổng hợp.
Thúc đẩy tăng trưởng xanh trong quá trình phát triển.
Sau hơn 30 năm đổi mới, kinh tế nước ta đã phát triển, đạt được những thành tựu to lớn và có ý nghĩa quan trọng.
Mô hình tăng trưởng chủ yếu theo chiều rộng với việc thu hút vốn đầu tư nước ngoài và trong nước.
Phát huy lợi thế nguồn lao động dồi dào, giá rẻ, khai thác tối đa tài nguyên thiên nhiên.
Khơi dậy mọi tiềm năng của đất nước vào sản xuất kinh doanh đã đem lại những kết quả quan trọng.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế luôn ở mức gần 7% những năm qua.
Riêng giai đoạn 2011-2015, mặc dù kinh tế thế giới diễn biến bất lợi, tình hình quốc tế và khu vực có nhiều khó khăn.
Tác động trực tiếp đến kinh tế nước ta, nhưng tăng trưởng kinh tế vẫn đạt mức trung bình trên.
5,9 một năm.
Tăng trưởng GDP năm 2011 đạt 6,5.
năm hai nghìn mười hai năm hai mươi năm
năm hai nghìn mười ba năm bốn mươi hai

và năm hai nghìn mười năm sáu sáu mươi tám
Nếu tính bình quân trong giai đoạn khủng hoảng tài chính và suy thoái kinh tế toàn cầu.

Thì tăng trưởng GDP của nước ta là bốn.
Trong khi của Trung Quốc là 8,9.
Thái Lan.
Thu nhập bình quân đầu người tăng mạnh từ khoảng 200 usd năm một nghìn chín.
lên một một trăm sáu mươi tám usd năm hai nghìn mười
68 usd năm 2010 và đến.
Năm 2015, quy mô GDP đã đạt 193,4 tỷ đô la Mỹ.
Thu nhập bình quân đầu người đạt khoảng 2.109 usd.
Theo giá hiện hành.
Theo sức mua tương đương khoảng 5.800 usd.
Mô hình tăng trưởng bước đầu có sự chuyển dịch sang kết hợp giữa chiều rộng và chiều sâu.
Nâng cao hiệu quả và sức cạnh tranh.
Đã hình thành những mô hình mới và cách làm sáng tạo.
Cơ cấu kinh tế chuyển dịch theo hướng công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Tỷ trọng công nghiệp và dịch vụ trong GDP.
Tăng từ 79,9% năm 2000.
Lên 82,6% năm 2000.
Tỷ trọng nông nghiệp giảm từ 20,1% năm hai nghìn.
Còn 17,4% năm 2009.
Thực hiện đề án cơ cấu lại tổng thể nền kinh tế và thực hiện ba đột phá chiến lược.
Nhất là trên một số lĩnh vực trọng tâm.
Năng suất, hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế đã có bước cải thiện.
Bảo đảm hài hòa hơn giữa tăng trưởng.
Kinh tế với tiến bộ và công bằng xã hội.
Cũng như bảo vệ tài nguyên và môi trường.
Những kết quả đạt được trong phát triển kinh tế của Việt Nam khá ấn tượng.
Được cộng đồng quốc tế cũng như người dân ghi nhận, đánh giá cao.
Từ tình trạng nước nghèo và kém phát triển.
Nước ta đã ra khỏi tình trạng kém phát triển.
Gia nhập nhóm nước đang phát triển.
Có thu nhập trung bình.
Hoàn thành sớm đa số các mục tiêu phát triển thiên niên kỷ của Liên Hợp Quốc.
Kết quả đạt được trong phát triển kinh tế xã hội là rất quan trọng.
Tuy nhiên, so với tiềm năng và nhất là so với yêu cầu phát triển.
Của giai đoạn hội nhập và cạnh tranh quốc tế.
Còn phải cải thiện trên nhiều phương diện.
Nền kinh tế vẫn chủ yếu phát triển theo chiều rộng.
Tăng trưởng kinh tế còn phụ thuộc nhiều.
Vào các yếu tố về vốn, lao động trình độ thấp và tài nguyên thiên nhiên.
Mà chưa dựa nhiều vào tri thức, khoa học công nghệ.
Lao động có kỹ năng trình độ cao.
Năng suất lao động chậm được cải thiện và hiện thấp hơn nhiều so.
Đóng góp của năng suất các yếu tố tổng hợp vào tăng trưởng kinh tế còn thấp.
Nhận thức đầy đủ và xử lý quan hệ giữa tăng trưởng kinh tế với phát triển văn hóa.
Xây dựng con người, thực hiện tiến bộ và công bằng xã hội.
Bảo vệ tài nguyên môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Thực hiện chưa tốt.
Đánh giá tình hình tăng trưởng kinh tế thời gian qua.
Văn kiện Đại hội 12 của Đảng nêu rõ.
Mô hình tăng trưởng chưa chuyển đổi kịp theo yêu cầu phát triển.
Còn phụ thuộc nhiều vào vốn tài nguyên, lao động trình độ thấp.
Cơ cấu kinh tế và cơ cấu lao động chuyển dịch chưa đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Đầu vào sản xuất của một số ngành còn lệ thuộc nhiều vào nhập khẩu.
Sản xuất kinh doanh chưa gắn được nhiều với mạng sản xuất và chuỗi giá trị toàn cầu.
Xuất khẩu thô, xuất khẩu dưới hình thức gia công còn lớn.
Hàm lượng giá trị quốc gia và giá trị gia tăng còn thấp.
Chất lượng tăng trưởng, năng suất hiệu quả, sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Chưa đáp ứng được yêu cầu phát triển của đất nước trong thời kỳ mới.
Do những yếu kém nêu trên, nên kinh tế tăng trưởng không ổn định, thiếu vững chắc.
Chưa mang tính bền vững, rất dễ bị tổn thương do không thể phản ứng kịp thời và thích nghi được.
Trước những thay đổi về thị trường, biến động về tài chính tiền tệ trên thế giới và khu vực.
Làm cho tốc độ tăng trưởng chậm lại.
Nguyên nhân của những hạn chế yếu kém nêu trên.
Trước hết là do nhận thức về đổi mới mô hình tăng trưởng.
Cơ cấu lại nền kinh tế chưa đầy đủ.
Thể chế hóa và thực hiện còn chậm.
Chưa có đột phá về thể chế để tạo môi trường thuận lợi cho sản xuất kinh doanh và đầu tư của doanh nghiệp, người dân.
Mô hình tăng trưởng kinh tế của nước ta trong thời gian dài.
Chủ yếu là tăng trưởng theo chiều rộng.
Khai thác triệt để yếu tố gia tăng lượng vốn đầu tư.
Sử dụng nhiều lao động với kỹ năng trình độ trung bình và thấp là chủ yếu.
Đây là những yếu tố hữu hạn và đã được phát huy trong một thời gian dài.
Dư địa cho việc tiếp tục khai thác ngày càng hạn hẹp.
Chưa có cơ chế chính sách phát huy các yếu tố khoa học công nghệ.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, sử dụng hợp lý tài nguyên, bảo vệ môi trường trong phát triển.
Như vậy, tiếp tục đổi mới mô hình tăng trưởng là yêu cầu khách quan.
Văn kiện Đại hội 12 của Đảng nêu rõ.
Tiếp tục đổi mới mô hình tăng trưởng, cơ cấu lại nền kinh tế.
Đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa gắn với phát triển kinh tế tri thức.
Hoàn thiện thể chế, phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Đồng thời, xác định mục tiêu bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô.
Phấn đấu tăng trưởng kinh tế cao hơn 5 năm trước.
Đẩy mạnh thực hiện các đột phá chiến lược, cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng.
Nâng cao năng suất hiệu quả và sức cạnh tranh.
Phát triển hài hòa giữa chiều rộng và chiều sâu.
Chú trọng phát triển chiều sâu, phát triển kinh tế tri thức, kinh tế xanh.
Để thực hiện mục tiêu đổi mới mô hình tăng trưởng, cần hệ thống các giải pháp đồng bộ toàn diện.
Trong đó cần tập trung vào một số giải pháp chủ yếu bao gồm.
Tháo dỡ khó khăn về thể chế, tạo lập môi trường thuận lợi cho đầu tư, kinh doanh của doanh nghiệp và người dân.
Phát triển kinh tế tri thức, thúc đẩy tăng trưởng xanh.
Để tháo gỡ khó khăn về thể chế, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, cần thực hiện đồng bộ các biện pháp.
Tập trung hoàn thiện thể chế, nhất là thể chế kinh tế liên quan đến sản xuất kinh doanh theo hướng đồng bộ, minh bạch, rõ ràng.
Bãi bỏ hoặc đình chỉ áp dụng các quy định về điều kiện kinh doanh không còn phù hợp, trái quy định của pháp luật.
Khắc phục tình trạng nợ động trong ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Tình trạng luật đã ban hành và có hiệu lực phải chờ nghị định, nghị định chờ thông tư.
Tiếp tục đẩy mạnh cải cách hành chính, nhất là thủ tục hành chính, đơn giản hóa.
Bãi bỏ các thủ tục hành chính không còn phù hợp, giảm chi phí tuân thủ thủ tục hành chính của doanh nghiệp và người dân.
Kiện toàn tổ chức bộ máy hành chính theo hướng bảo đảm thông suốt, hiệu lực, hiệu quả.
Bảo đảm mỗi việc mỗi lĩnh vực do một cơ quan phụ trách và chịu trách nhiệm.
Khắc phục tình trạng trồng chéo chức năng, nhiệm vụ.
Công khai hoạt động của cơ quan hành chính nhà nước, tăng cường trách nhiệm cung cấp thông tin, trách nhiệm giải trình.
Phát triển chính phủ điện tử.
Tiến tới cung cấp dịch vụ công trực tuyến là một nội dung quan trọng trong tiến trình cải cách hành chính.
Góp phần tăng tính minh bạch trong hoạt động của bộ máy chính quyền, phục vụ người dân và doanh nghiệp tốt hơn.
Kinh tế tri thức với bốn trụ cột chủ yếu là công nghệ thông tin, công nghệ sinh học, công nghệ vật liệu mới và công nghệ môi trường.
Được hình thành dựa trên nền tảng của khoa học và công nghệ.
Để đẩy mạnh phát triển kinh tế tri thức.
Cần tập trung vào các biện pháp. Thứ nhất.
Xây dựng kết cấu hạ tầng đồng bộ và hiện đại, nguồn nhân lực chất lượng cao, tạo ra những điều kiện và tiền đề cần thiết cho kinh tế tri thức hình thành.
Trước hết tập trung phát triển nguồn nhân lực đóng góp trực tiếp vào việc làm, tăng năng suất lao động, phát triển kết cấu hạ tầng giao thông, hạ tầng công nghệ thông tin và hạ tầng khoa học và công nghệ.
Phát triển nguồn nhân lực, tập trung cho phát triển nguồn nhân lực đóng góp vào tăng năng suất lao động nói chung và các yếu tố năng suất tổng hợp nói riêng.
Hoạch định chính sách, nhân lực khoa học và công nghệ, nhân lực quản trị và người lao động sản xuất hàng hóa và cung cấp dịch vụ. Thứ hai.
Tập trung tiềm lực khoa học và công nghệ đẩy mạnh nghiên cứu sáng tạo ra sản phẩm hàng hóa mới, dịch vụ mới, phương pháp tổ chức sản xuất quản lý mới hoặc tiếp nhận chuyển giao công nghệ, phương pháp tổ chức quản lý tiên tiến, hiệu quả.
Có cơ chế chính sách thu hút các nguồn lực khoa học và công nghệ trong và ngoài nước, tạo điều kiện cho các cơ quan nghiên cứu, các tổ chức khoa học và công nghệ.
Các doanh nghiệp tham gia vào hoạt động nghiên cứu và phát triển để tạo ra các sản phẩm có hàm lượng tri thức cao, phục vụ cho nhu cầu phát triển kinh tế, xã hội của đất nước.
Đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục và đào tạo, xây dựng và hình thành mô hình xã hội học tập, tạo môi trường học tập suốt đời, phát triển mô hình đào tạo mở và đào tạo từ xa, tạo cơ hội cho tất cả mọi người có điều kiện học tập để nâng cao trình độ học vấn và cập nhật kiến thức.
ba đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục và đào tạo xây dựng và hình thành mô hình xã hội học tập tạo môi trường học tập tạo cơ hội cho tất cả mọi người có điều kiện học tập tạo cơ hội cho tất cả mọi người có điều kiện học tập tạo cơ hội cho tất cả mọi người có điều kiện học tập

sáu đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục và tạo cơ hội cho tất cả mọi người có điều kiện học tập tạo cơ hội cho tất cả mọi người có điều kiện học tập
bảy đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục và tạo cơ hội cho tất cả mọi người có điều kiện học tập tạo cơ hội cho tất cả mọi người có điều kiện học tập tạo cơ hội cho tất cả mọi người có điều kiện học tập
tám đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục và tạo cơ hội cho tất cả mọi người có điều kiện học tập tạo cơ hội cho tất cả mọi người có điều kiện học tập